Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản gửi các trường đại học cao đẳng trên cả nước.
Để lấy ý kiến về phương án thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Về cơ bản, bộ vẫn giữ ổn định như năm 2017, riêng đề thi tổ hợp có hai phương án lựa chọn.
Phương án 1 là giữ nguyên như năm 2017 với ba môn thi thành phần riêng biệt.
Kết thúc môn thi này, thí sinh tiếp tục làm môn thi sau.
Sẽ có điểm thành phần từng môn và điểm tổng toàn bài.
Các trường tiếp tục xét tuyển như năm 2017.
Phương án 2 là chuyển hướng bài tổ hợp sang tích hợp đánh giá năng lực.
Nghĩa là thay vì tách riêng ba môn thi thành phần như năm 2017.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ trộn lẫn kiến thức các môn thành một đề hoàn chỉnh.
Điểm sẽ được thống nhất toàn bài thi, không chia thành điểm thành phần.
Với phương án 2, các trường khi xét tuyển sẽ phải thay đổi tổ hợp môn.
Trường có thể chọn hai hoặc ba bài thi trong số bài thi của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia để xét tuyển.
Trong đó bắt buộc có một bài thi toán hoặc ngữ văn.